Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và lãnh đạo Quốc hội, Bộ Quốc phòng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã đến dâng hương, trồng cây tại khu di tích K9, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Trong không khí trang nghiêm, thành kính, Chủ tịch Quốc hội bày tỏ lòng biết ơn vô hạn với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị lãnh tụ muôn vàn kính yêu của dân tộc Việt Nam.
Cuộc đời và sự nghiệp của người mãi mãi là tấm gương sáng ngời về chủ nghĩa yêu nước.
Phẩm chất cộng sản, đạo đức cách mạng trong sáng và là sự cổ vũ lớn lao đối với các thế hệ người Việt Nam.
Trò chuyện với các cán bộ, chiến sĩ, công nhân viên, người lao động Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc mừng Ban Quản lý Lăng đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng và Nhà nước giao phó.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ vui mừng khi thấy có rất nhiều người dân và khách quốc tế đến tham quan.
Và dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu di tích K9.
Hy vọng sẽ ngày càng có nhiều hơn du khách tìm đến để được tìm hiểu thêm về cuộc đời và sự nghiệp của người.
Đánh giá cao việc Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đang thực hiện rất nhiều nhiệm vụ như phát triển kinh tế xã hội, văn hóa du lịch.
Nhưng Chủ tịch Quốc hội lưu ý, nhiệm vụ chính của Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là phải bảo đảm quốc phòng an ninh, luôn xây dựng đơn vị trong sạch, cơ sở vững mạnh, lực lượng chuyên nghiệp, tinh nhuệ, sẵn sàng chiến đấu, bảo vệ thật tốt mục tiêu.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội đã tặng quà Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, trồng cây và ghi sổ lưu niệm tại khu di tích K9.